Chiều nay mùng 10 tháng 2, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục tiến hành phiên họp thứ 42.
Trong phiên họp chiều nay, Ủy ban đã xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã.
Cấp huyện tại một số tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đề án, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương được sắp xếp là Thái Bình, Lào Cai, Hà Nội.
Cần Thơ, Khánh Hòa và Cao Bằng. Sau khi thực hiện sắp xếp tại các tỉnh thành phố này.
Sẽ giảm được tổng số 2 đơn vị hành chính cấp huyện và 44 đơn vị hành chính cấp xã.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến yêu cầu các tỉnh thành giải trình làm rõ hơn lý do sáp nhập các huyện.
Xã cần xem xét thận trọng, khách quan, toàn diện và kỹ lưỡng các yếu tố về truyền thống văn hóa.
Lịch sử, yêu cầu bảo đảm quốc phòng, an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Cũng như những đặc điểm về điều kiện tự nhiên của các đơn vị hành chính.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận nội dung này vào phiên làm việc sáng mai.